Theo công ty cổ phần Cảng Đà Nẵng, chỉ tính riêng 6 tháng đầu năm nay, sản lượng hàng hóa thông qua cảng Đà Nẵng đạt gần 5 triệu tấn, tăng gần 19% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó sản lượng container đạt hơn 210.000 tiêu, tăng 26% so với cùng kỳ năm 2018.
Lượng hàng hóa tăng trưởng giúp doanh thu hai quý đầu năm của cảng Đà Nẵng đạt 385 tỷ đồng.
Tổng lợi nhuận trước thuế đạt 110 tỷ đồng, doanh thu và lợi nhuận tăng lần lượt là 13% và gần 20%, đạt hơn 52% so với kế hoạch năm.
Dự kiến đến hết năm nay, lượng hàng hóa qua cảng ước đạt khoảng 4,92 triệu tấn, trong đó sản lượng container khoảng 230.
Tấn, với doanh thu ước đạt 370 tỷ đồng, tăng hơn 8% so với cùng kỳ năm 2018.